Hàng loạt các vụ đánh bạc núp bóng dưới hình thức các câu lạc bộ thể thao Brigger and Poker.
Bị công an tp Hcm triệt phá thời gian qua, nhưng hình thức này vẫn tiếp tục lan lõi hoạt động.
Điều này khiến cho nhiều người lo ngại nếu không có giải pháp quản lý hiệu quả.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải đối mặt với nguy cơ phát sinh tệ nạn đánh bạc trá hình.
Như từng xảy ra với loại hình game bắn cá gây nhiều bức xúc trong dư luận.
Theo luật sư, câu lạc bộ thể dục thể thao cơ sở là tổ chức phi lợi nhuận.
Không có mã số thuế, không được phép kinh doanh dịch vụ, không được phép thu tiền.
Trừ tiền tài trợ theo quy định pháp luật.
Và không được phép ra thưởng cho các đối tượng tham gia bằng tiền mặt dưới mọi hình thức.
Do đó, các hoạt động tổ chức giải đấu mang tính thắng thua này đều vi phạm pháp luật.
Nếu như câu lạc bộ đã có giấy phép thành lập rồi.
Nhưng tổ chức các giải đấu mà nó không được thông báo, không được tổ chức theo đúng quy định.
Thì mình có thể bị xử lý theo Nghị định 46 năm 2019 của Chính phủ.
Với cái mức phạt lên đến là 10 triệu đồng.
Và có thể buộc cái đơn vị tổ chức phải nộp lại toàn bộ số lợi.
Mà họ thu được từ cái hành vi là tổ chức cái giải thi đấu không có được xin phép.
Đối với lại hình thức xử lý những cái hành vi mà lợi dụng thể thao để trá hình cờ bạc.
Thì đối với nghị định điều 28 Nghị định 144 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã có mức xử phạt về hành chánh là từ 200.000 đồng đến 20 triệu đồng.
còn bộ luật dân bộ thực hành sự năm hai nghìn mười chín
2015 sửa đổi bổ sung 2017 đã có mức phạt tù lên điều 321 của Bộ luật Hình sự.
Thì đã có mức phạt tù là cao nhất là lên đến 7 năm tù giam.
Vừa qua, đoàn liên ngành phường Thảo Điền phối hợp với công an thành phố Thủ Đức.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ kiểm tra một cơ sở có dấu hiệu tổ chức cờ bạc và hình thức chơi bài poker.
Đoàn liên ngành đã lập biên bản với tổng số tiền phạt.
Và các nội dung sai quy định từ 20 đến 35 triệu đồng.
Với mức phạt như vậy thì tôi cho rằng.
Thực tế là sẽ chưa đủ sức răn đe.
Bởi vì theo thông tin báo chí cũng như là thông tin tôi được biết.
Thì cái mức phí và những cái khoản lợi mà bên tổ chức những cái buổi chơi poker.
Bản chất là cờ bạc núp bóng dưới dạng là thi đấu thể thao.
Nó khá là cao và với cái mức phạt như vậy thì nó chưa đảm bảo.
Để họ nhận thấy rằng cái việc mình tổ chức những cái trò chơi như vậy.
Sẽ không mang lại cái lợi ích kinh tế.
Trước đó, Sở Văn hóa Thể thao tp Hcm có văn bản kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Yêu cầu chủ tịch ubnd các quận huyện.
Chỉ đạo tạm ngừng cấp phép và công nhận câu lạc bộ về loại hình bridge và poker.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, vấn đề cốt lõi vẫn là cần có cơ chế quản lý cụ thể để tránh biến tướng.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra tình hình hoạt động của các cơ sở kinh doanh này.
Quan điểm của mình thì nó là một cái hoạt động thuần túy về thể thao hoặc là những cái hoạt động giải trí.
Thì ok, chúng ta hoàn toàn có thể gọi là tạo điều kiện.
Tuy nhiên, nếu có những cái sự biến tướng thì chắc chắn đó là cái điều mà vi phạm pháp luật.
Thì chắc chắn chúng ta không thể khuyến khích được.
Vậy thì nó không phải câu chuyện là nên hay không nên, cấm hay không cấm, mà quản lý như thế nào.
Tạo ra những cái cơ chế cho nó phù hợp và đồng thời trong cái quá trình hoạt động.
Phải thường xuyên có sự kiểm tra, giám sát một cách chặt chẽ để đưa nó vào đúng cái mục đích.
Cái khuôn khổ và cái mục tiêu mà cơ quan nhà nước mong muốn.
Theo Sở Văn hóa Thể thao Tp hcm, hiện nay không cấp phép cho bất cứ câu lạc bộ poker nào ở tp hcm.
Tổ chức các giải đấu poker. Đặc biệt các câu lạc bộ này không được phép thu tiền.
Tổ chức các giải đấu ăn tiền hoặc trao giải bằng tiền dưới mọi hình thức.
Do vậy cần có giải pháp quản lý và xứ phạt nghiêm minh để tránh những tệ nạn biến tướng.